Phát biểu trong buổi kiểm tra công tác phòng chống dịch viêm đường hô hấp cấp tại Quảng Ninh.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đã đánh giá cao tỉnh Quảng Ninh và thành phố Móng Cái.
Trong việc tổ chức tốt công tác đón bà con nhân dân sang Trung Quốc làm ăn, buôn bán quay trở về.
Phó Thủ tướng cũng yêu cầu ngành y tế tỉnh Quảng Ninh phải thực hiện khám sàng lọc, kiểm dịch.
Cách ly thật nghiêm túc, không để mầm bệnh đi sâu vào bên trong nội địa.
Yêu cầu các cơ quan liên quan dù khó khăn nhưng phải lo thật tốt cho bà con nhân dân chỗ ăn ở.
Để nhân dân thực sự yên tâm, sát cánh cùng cơ quan chuyên môn trong phòng chống dịch.
Tính đến nay, thành phố Móng Cái đã thực hiện cách ly tập trung 105 người nhập cảnh từ Trung Quốc trở về Việt Nam.
Đồng thời, hoàn thành xây dựng khu cách ly tạm thời tại cửa khẩu quốc tế Móng Cái.
Lập phương án và ra thông báo trưng dụng 100% các nhà nghỉ, khách sạn trên địa bàn thành phố.
Để phục vụ cách ly người nhập cảnh từ Trung Quốc vào Việt Nam.
Tạm dừng hoạt động qua lại cửa khẩu của cư dân biên giới và kiểm soát chặt chẽ.
Nghiêm ngặt các quy định, quy trình kiểm dịch y tế tại cửa khẩu ở mức cao nhất.
Tăng cường tuần tra kiểm soát để ngăn chặn hoạt động xuất nhập cảnh, buôn bán trái phép qua biên giới.